Liên quan đến vụ việc nhóm thanh niên cầm dao mã tấu đuổi chém nhau gây náo loạn mất an ninh trật tự trên địa bàn vào tối ngày 1 tháng 11 vừa qua.
Công an tp Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đã lập chuyên án đấu tranh, tạm giữ 19 đối tượng có liên quan và tiến hành khởi tố 3 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, 20 h ngày 1 tháng 11, Phạm Văn Sang và Đoàn Phương Đông cùng chú tại xã Xuân Thọ, thành phố Đà Lạt, điều khiển hai xe mô tô chở theo một người tên Bảo Khanh.
Chưa rõ nhân thân lai lịch trên đường Hùng Vương thì bất ngờ bị nhóm thanh niên chặn đầu rồi sử dụng mã tấu đuổi chém liên tiếp vào người gây thương tích. Lúc em xuống là.
Tại thời điểm xảy ra vụ việc, nhiều người dân chứng kiến đã chi hô.
Khiến các đối tượng lên xe mô tô bỏ chạy khỏi hiện trường.
Hậu quả, Đông bị thương vùng đỉnh đầu, đùi bên phải, lưng dưới bả vai và tay trái, còn Sang và Khanh không bị thương tích.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Lạt phối hợp cùng công an các phường khẩn trương vào cuộc điều tra xác minh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các đối tượng liên quan nhanh chóng được lực lượng công an xác định và tổ chức truy bắt ngay trong đêm.
Gồm Trần Nguyên Anh Bảo, Tô Tiền Duy, Trần Anh Khoa, Nguyễn Mai Thiên Phú và Ngô Lân.
Bước đầu đấu tranh, các đối tượng khai nhận vụ việc xuất phát từ lời qua tiếng lại, thách thức gặp nhau trên mạng xã hội.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng triệu tập các đối tượng liên quan gồm Trần Hào Nam, Cao Quang Bá Kiệt, Nguyễn Triệu Vĩ, Nguyễn Bá Trường.
Bùi Nguyễn Khánh Lộc, Đỗ Minh Phúc, Trần Nguyên Anh Bảo và Tô Tiền Duy chính là hai đối tượng cầm đầu chủ mưu.